Trong khuôn khổ Festival Di sản Quảng Nam lần thứ 6 năm 2017, tối ngày 7 tháng 6 tại Rạp hát Hội An.
Đã diễn ra hội thi hợp xướng quốc tế Việt Nam lần thứ 5 Hội An 2015.
Đây là sự kiện do Hiệp hội Interculture Cộng hòa Liên bang Đức phối hợp với Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Hội An, Quảng Nam tổ chức, thu hút hơn 1.000 nghệ sĩ thuộc 32 đoàn hợp xướng.
Đến từ 10 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới tham gia.
Hội thi hợp xướng quốc tế là hoạt động có ý nghĩa quan trọng trong việc quảng bá các giá trị di sản.
Văn hóa nghệ thuật và tiềm năng du lịch của Hội An đến với du khách trong nước và quốc tế.
Đây cũng là dịp để giới thiệu những giá trị độc đáo của loại hình biểu diễn hợp xướng đến công chúng.
Đồng thời là cơ hội để các nghệ sĩ Việt Nam giao lưu với các nền âm nhạc tiên tiến trên thế giới.
Từ đó tiếp tục xây dựng và phát triển nền nghệ thuật Việt Nam bắt nhịp với hơi thở thời đại.
phục vụ cho nhu cầu
Cho nhu cầu thưởng thức nghệ thuật của nhân dân trong xu thế hội nhập toàn cầu.
Hội thi kéo dài đến hết ngày mười tháng 6, các đoàn sẽ tranh tài ở nhiều hạng mục với những màn trình diễn đặc sắc.
Vừa bảo đảm những yêu cầu khắt khe của bộ môn hợp xướng.
Vừa thể hiện bản sắc riêng độc đáo ở mỗi đất nước là quê hương của các đoàn hợp xướng.
Ngoài các phần thi chính thức tại khách sạn biển Hội An.
Các đoàn hợp xướng sẽ tham gia trình diễn trong chương trình Giai điệu quốc tế vào các ngày mùng 8 và ngày mùng 9 tháng 6 tại khu phố cổ Hội An.